Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là thông tin về vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đắk Lắk.
Ông Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC Đắk Lắc và bốn đồng phạm vừa bị truy tố, chuẩn bị đưa ra xét xử năm bị cáo.
Gồm Trịnh Quang Trí, nguyên giám đốc CDC, Trần Thanh Mỹ, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, Đặng Minh Tuyết, nguyên phó trưởng khoa xét nghiệm.
Trần Thị Nguyên Hằng, nguyên nhân viên khoa xét nghiệm và Đinh Lê Na, nguyên nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình triển khai kế hoạch thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 phòng chống dịch covid 19.
Trí đã chỉ đạo Tuyết và Hằng liên lạc trao đổi với Lena.
Để tạm ứng sinh phẩm hóa chất, vật tư, phục vụ xét nghiệm và hợp thức hóa thủ tục thanh toán.
Lúc này Na đã xin ý kiến của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Việt Á.
Về việc cho CDC Đắk Lắc mượn hàng và được ông Việt đồng ý.
Theo hướng dẫn của Na, Hằng và Tuyết đã soạn thảo các công văn mượn hàng gửi công ty trách nhiệm hiệu hạn An Việt, công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế, công ty cổ phần Việt Á để chi ký.
trong năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Năm 2021, các cá nhân có trách nhiệm liên quan thuộc CDC Đắk Lắk đã lập, ký duyệt, hợp thức hóa hồ sơ 6 gói thầu vào 6 đợt.
Trong đó có 4 gói thầu đã thanh toán và hai gói thầu chưa ký kết hợp đồng và chưa thanh toán.
Sau khi CDC Đắk Lắc thanh toán tiền cho các công ty, các bị cáo trên đã được hưởng lợi từ hàng chục cho đến hàng trăm triệu đồng từ Lena.
Kết quả điều tra xác định hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng là hơn 6,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn tống đạt quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Dương Văn Sướng, trú tại tiểu khu 4, thị trấn Trợ Rã, huyện Ba Bể.
Và Hoàng Văn Tự, trú tại thôn Trợ Giải, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng.

Can Dương Văn Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Anh Vấn, đơn vị thi công công trình.
Bị khởi tố về hành vi nghiệm thu, thanh quyết toán khối lượng điều chỉnh, bổ sung công trình đường Bản Phục, xã Thượng Giáo.
Bắc Nghè 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn.
Sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành.
Bị can Hoàng Văn Tự là chuyên viên phòng kinh tế và hạ tầng huyện Ba Bể.
Bị khởi tố vì đã có hành vi thẩm định điều chỉnh bổ sung công trình đường Bản Phục, xã Thượng Giáo.
Bắc Nghè 1 xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn.
Sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 170 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Giám đốc, phó giám đốc Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Cùng về tội danh như trên.
Thực hiện đợt cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh biên giới vùng biển.
Và chống khai thác iuu trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn năm 2024.
Từ ngày 18 cho đến ngày 21 tháng 2 năm 2024.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện và bắt giữ 5 vụ, 5 tàu giã cào.
Với 29 thuyền viên có hành vi đánh bắt khai thác hải sản trái phép trên biển.
Vào lúc 19 h 35 phút ngày 18 tháng 2 tại vùng biển Nghi Xuân.
Cách bờ khoảng 8 hải lý.
Lực lượng tuần tra đã phát hiện và bắt giữ hai tàu cá mang biển kiểm soát.
Na 99926 ts do ông Nguyễn Văn Thanh làm chủ phương tiện.
Và tàu cá mang số hiệu NA 99928 ts.
Do ông Nguyễn Đình Hùng làm chủ phương tiện.
Trên hai tàu còn có 16 thuyền viên khác đều trú tại phường Nghi Thủy.
Thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Vào lúc 19 h 41 phút ngày 18 tháng 2.
Tại vùng biển huyện Cẩm Xuyên.
Cách bờ khoảng 9 hải lý.
Lực lượng tuần tra kiểm soát đã phát hiện và bắt giữ tàu.
Do ông Bùi Quang Dũng làm chủ phương tiện.
Trên tàu còn có 4 thuyền viên khác đều trú tại xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ tuần tra.
Vào khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 2.
Tại vùng biển Lộc Hà.
Cách bờ khoảng 8 hải lý.
Lực lượng tuần tra đã phát hiện và bắt thêm hai tàu cá.
Do ông Nguyễn Văn Kiều điều khiển.
Và tàu cá do ông Trần Hưng Bình làm chủ phương tiện.
Trên hai tàu cá còn có bốn thuyền viên khác đều trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Thưa quý vị, sau đêm thứ ba chữa cháy rừng.
Tại khu vực vườn quốc gia Hoàng Liên.
Địa phận tỉnh Lào Cai.
Thì đến sáng sớm ngày hôm nay gần 600 người.
Được chia làm 4 mũi.
Để tiếp cận điểm cháy mới bùng phát.
Vào chiều ngày 21 tháng 2.
Ở khu vực giáp danh giữa tỉnh Lào Cai và Lai Châu.
Đây là điểm cháy thứ năm và là ngày thứ tư.
Liên tiếp diễn ra tình trạng cháy rừng.
Tại vườn quốc gia Hoàng Liên.
Theo thông tin từ Trung tâm Chỉ huy về chữa cháy rừng.
Vào lúc 11 h 30 phút hôm nay.
Toàn bộ các điểm cháy rừng trên địa bàn đã cơ bản được khống chế.
Lực lượng chức năng tiếp tục dùng phương pháp thủ công.
Tạo đường băng và phát cây.
Để ngăn cháy lan.
Nhiều điểm đã dập tắt hoàn toàn được lửa.
Và không có khói.
Vụ cháy rừng này đã gây thiệt hại hơn 31 hectare rừng.
Các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục.
Được duy trì để ra soát.
Những điểm có nguy cơ cháy cao.
Hoặc những thân cây mục ruỗng đã chết khô.
Vườn quốc gia Hoàng Liên có diện tích hơn.
Trong đó có đến 20.000 hectare thuộc về tỉnh Lào Cai.
Hơn 8 hectare thuộc tỉnh Lai Châu.
Đây là vụ cháy rừng lớn nhất.
Trong 12 năm qua tại khu vực này.
Rất may vụ cháy không ảnh hưởng đến diện tích.
Xin để tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản.
Gửi Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo Airways.
Yêu cầu báo cáo công tác bán vé.
trong diễn tích nguyên đán hai nghìn hai mươi bốn
Cục hàng không yêu cầu các hãng báo cáo.
Việc bán vé theo quy định của thông tư.

Ban hành khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách.
Trên các đường bay nội địa.
Các hãng cũng cần báo cáo việc giám sát hoạt động.
Các hãng hàng không với các đại lý.
Bán vé máy bay và các biện pháp xử lý.
Những báo cáo liên quan giá vé máy bay.
Dịp Tết Nguyên đán được cơ quan quản lý.
Yêu cầu gửi trước ngày 26 tháng 2.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có.
Văn bản yêu cầu Cục Hàng không kiểm tra.
Làm rõ thông tin báo chí phản ánh.
Về việc giá vé máy bay sốt từng ngày.
Cơ quan này cũng có trách nhiệm tăng cường công tác.
Kiểm tra hoạt động vận tải phục vụ hành khách.
Công tác bán vé thực hiện kê khai giá.
Niêm yết giá, công khai thông tin.
Về giá vé máy bay trong giai đoạn cao điểm.
Trừ mặt hàng dầu ma rút.
Thì sau khi trích lập quỹ bình ổn BOG.
Các mặt hàng xăng dầu còn lại sẽ.
Đi xuống từ 15 h vào ngày hôm nay.
Ngày 22 tháng 2.
Theo quyết định của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Mặt hàng xăng E.
5 RON 92 giảm 356 đồng một lít.
giá mới là hai mươi hai bốn trăm bảy mươi năm đồng một lit
Xăng RON 953 giảm 320 đồng một lít.
Xuống mức 23.599 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 451 đồng một lít.
Giá mới là 20.910 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 300 đồng một lít.
Xuống ngưỡng là 20.921 đồng một lít.
Trong khi dầu ma rút tăng 23 đồng một kg.
Giá mới là 15.929 đồng một kg.
Về quỹ bình ổn BOG.
Liên bộ quyết định.
Trích lập đối với dầu ma rút.
Ở mức 300 đồng một kg.
Không trích lập quỹ bog.
Đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92.
Dầu diesel và dầu hỏa.
Không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92.
Dầu diesel, dầu hỏa, dầu ma rút.
Thưa quý vị, đã thành thông lệ vào dịp đầu xuân.
Người dân cả nước thường có thói quen đi lễ chùa xin lộc đầu năm.
Chính vì vậy mà nhu cầu gửi xe.
Tại các khu vực gần đình chùa tăng cao đột biến.
Lợi dụng điều này, không ít điểm trông giữ xe.
Tự phát đã thu phí với mức giá cao gấp 3 bốn lần ngày thường.
Và tình trạng này không chỉ gây bức xúc cho người dân.
Mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tại khu vực tâm linh.
Tuy nhiên, trong nhiều năm trở lại đây.
Tại phường Dịch Vọng, thành phố Hà Nội.
Dân đi lễ chùa đầu năm tại chùa Hà không gặp phải cảnh chặt chém thu phí gửi xe.
Nhờ mô hình trông xe miễn phí do đoàn thanh niên phường tổ chức.
Gần 100 lượt xe gửi vào những ngày bình thường.
Cao điểm những ngày đông nhất.
Có khi lên đến 8, 9.000 lượt xe gửi tại đây.
Tất cả đều không mất phí trông giữ.
Người dân hoàn toàn yên tâm và thoải mái.
Khi đến chiêm bái tại đình Chùa Hà.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Cái khâu tổ chức của chùa Hà từ bao đời nay rồi.
Đều có cái.
Dịch vụ trông xe miễn phí.
Không giống như các nơi khác.
Em thấy là nó rất là dễ tìm.
Đây cũng là lần thứ hai em đến đây.
Em cũng kiểu chưa quen biết nhiều về Hà Nội thì.
Nếu mà có những điểm này thì.
Thì em thấy rất an tâm hơn nhiều.
Đây là hoạt động do đoàn viên thanh niên phường Dịch Vọng.
Đứng ra tổ chức hoạt động từ đêm 30 Tết.
Và sẽ kéo dài đến rằm tháng Giêng.
Đến nay hoạt động này đã duy trì được nhiều năm.
Không chỉ thu hút được sự quan.
Tâm của đoàn viên thanh niên.
Mà cả những người lớn tuổi cũng chung tay góp sức.
Chùa Hà có truyền thống từ trước nay.
Cứ Tết đến xuân về là cứ từ mùng 1 đến rằm.
Sẽ trông miễn phí.
Để cho nhân dân vào lễ Tết được an tâm.
Thoải mái, không sợ lộn xộn.
Xe cộ gì cả.
Nên là chùa coi như là trông rất đảm bảo.
Một đường vào, một đường ra.
Thế nên là bà con rất là phấn khởi.
Bên ngoài có điểm trông xe miễn phí.
Trong khu vực đình Chùa Hà.
Các lực lượng công an bảo vệ tổ dân phố.
Ban quản lý di tích.
Thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở người dân.
Đảm bảo nội quy di tích.
Duy trì cảnh quan văn minh, sạch đẹp.
Những hộ kinh doanh khu vực bên ngoài.
Cũng chủ động nhắc nhở, hướng dẫn người dân.
Đi lễ gửi xe vào các bãi trông giữ miễn phí.
Do Ủy ban nhân dân phường Dịch Vọng thành lập.
Trông xe miễn phí này thì.
Mình cũng muốn là cho người dân được.
Du xuân chiêm bái.
Sẽ được yên tâm hơn.
Thông qua những cái hoạt động này thì.
Mình cảm thấy rất là ý nghĩa.
Đối với tất cả các đồng chí.
Trong đoàn thanh niên phường.
Và tất cả các đồng chí.
Mà thực hiện triển khai việc trông xe miễn phí.
Cũng có rất là nhiều cái bất ngờ.
Thứ nhất là người dân.
Người ta cũng bất ngờ.
Người ta đi du xuân người ta bảo là.
Chùa Hà Văn Minh thế đi.
Đi bao nhiêu chùa.
Mà cũng chưa thấy văn minh như này.
Toàn bị gọi là gửi xe với giá cao.
Việc làm này đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân đi lễ chùa.
Tạo nên nét đẹp văn hóa chốn tâm linh.
Và cũng là một cách để ngăn chặn tình trạng chặt chém.
Tại các điểm trông giữ xe nơi đình chùa.
Thưa quý vị.
Sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Hầu hết các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh đã bắt đầu khẩn trương.
Vào guồng làm việc.
Người lao động hối hả bước vào ca sản xuất đầu năm.
Với tâm thế hào hứng phấn khởi.
Thể hiện quyết tâm cùng doanh nghiệp.
Hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế Tiêu dùng.
Chính thức khai máy từ ngày 10 tháng Giêng.
Tất cả người lao động của doanh nghiệp này.
Đã trở lại làm việc.
Các công nhân tập trung cao độ vào công việc.
Cẩn thận kiểm tra từng khâu sản xuất.
Không khí làm việc ngày đầu năm vô cùng sôi nổi.
Các sản phẩm đầu tiên đã được hoàn thành.
Trong sự phấn khởi của ngày đầu năm mới.
Sau một thời gian làm việc thì tôi.
Thấy là tinh thần quay lại làm việc.
Rất là vui, phấn khởi.
Rất là nhiều các đơn hàng.
Để cho mình làm của đầu năm mới.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Thì hiện tại thì 100% cán bộ công nhân viên.
Đều quay lại trở lại làm việc bình thường.
Và thời gian nghỉ Tết dài.
Cái lượng công việc.
Các đơn hàng dồn.
Cái lượng công việc là tương đối nhộn nhịp.
Hứa hẹn cho một năm 2024 khởi sắc. Năm.
2023 được đánh giá là.
Một năm nhiều khó khăn, thách thức.
Với nền kinh tế nước nhà.
Bước sang năm 2024.
Dù được dự đoán là vẫn còn khó khăn.
Nhưng những tín hiệu tốt.
Trong không khí lao động ngày đầu năm.
Là kỳ vọng về cơ hội phát triển của kinh tế.
Đây cũng là quyết tâm, nỗ lực.
Của các doanh nghiệp ngay từ đầu năm.
Để đảm bảo quyền lợi, thu nhập cho người lao động.
Đầu năm đi làm ấy.
Công ty cũng có cái chương trình.
Lì xì đầu xuân.
Cho anh chị em cán bộ công nhân viên.
Cho nên là cái khí thế.
Làm việc của đầu năm.
Của cán bộ công nhân viên.
Trong công ty cũng khá là sôi động ạ.
Mọi người cũng mong muốn.
Kỳ vọng một năm thì.
Sẽ làm năng suất tốt.
Chất lượng tốt.
Và có nhiều những cái đơn hàng.
Đến với công ty.
Để người lao động có việc làm đều đặn.
Công ty cũng có những cái kế hoạch đơn hàng.
Đều và cũng đưa ra các cái kế hoạch.
Để cho công nhân cũng.
Và cũng yên tâm.
Cho người lao động.
Cũng yên tâm làm việc.
Gắn bó với công ty.
Nhịp sản xuất sôi động.
Mang đến những kỳ vọng.
Về một năm kinh tế.
Tiếp tục phát triển.
Với người lao động.
Mong ước sự ổn định.
Về công việc.
Cũng phần nào rõ rệt hơn.
Từ những lời chúc đầu năm.
Những kế hoạch phát triển.
Và sự quan tâm.
Được chia sẻ.
Tới lãnh đạo đơn vị.
phương ngoài tiếp theo
Sẽ là các thông tin.
Đáng chú ý khác.
Sẽ có trong.
Kinh tế phương Nam.
Ngay sau đây.
Kính chào quý vị.
Đang theo dõi.
Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị.
Chính phủ vừa ban hành.
nghị định mười một năm hai nghìn hai mươi
Quy định lãi vay.
Lợi nhuận hợp pháp.
Phương thức thanh toán.
Quyết toán dự án.
Đầu tư theo hợp đồng của BT.
Miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Miễn thuế thu nhập cá nhân.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Nghị định này.
Có hiệu lực.
Kể từ ngày 2 tháng 2.
Theo nghị định.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Tổ chức khoa học và công nghệ.
Trung tâm đổi mới sáng tạo.
Và các tổ chức trung gian.
Hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Sẽ được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Đối với khoản thu nhập.
Từ hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Phát sinh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp có thu nhập.
Được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Quy định tại khoản này.
Phải đáp ứng quy định.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Về lĩnh vực ưu tiên, tiêu chí, điều kiện.
Nội dung hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Thời gian miễn thuế là 5 năm.
Tính từ thời điểm mà doanh nghiệp.
Phát sinh thuế thu nhập doanh nghiệp.
Phải nộp từ hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Phát sinh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian nghị quyết 98 có hiệu lực.
Sau khi nghị quyết 98 hết hiệu lực thi hành.
Thời gian miễn thuế theo quy định.
Tài khoản này chưa kết thúc.
Thì doanh nghiệp tiếp tục thực hiện.
Cho đến khi kết thúc thời gian miễn thuế.
Trường hợp doanh nghiệp đang trong thời gian miễn.
Hoặc thuộc diện miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Theo điều kiện hưởng miễn khác.
Với quy định tại nghị định này.
Thì được lựa chọn hưởng miễn thuế.
Theo điều kiện hưởng miễn thuế khác.
Hoặc miễn thuế theo quy định tại nghị định này.
Cho thời gian còn lại.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Đã triển khai thử nghiệm hệ thống thu phí.
Không dùng tiền mặt tại khu vực ra và vào sân bay.
Đây là một trong những biện pháp.
Giúp rút ngắn thời gian, giảm việc trả tiền.
Và giảm ùn ứ tại các khu vực của sân bay.
ACV đã thực hiện lắp đặt các trang thiết bị.
Đọc RFID, camera nhận diện biển số xe.
Và hệ thống phần mềm đáp ứng việc thu tiền dịch vụ.
Hệ thống này hoạt động tương tự như.
Phương thức đang được triển khai.
Tại các trạm thu phí cao tốc.
Các hệ thống triển khai tại các cảng hàng không.
Đều đã được tích hợp đồng bộ.
Với hệ thống thu phí không dừng quốc gia.
Tất cả các phương tiện đã có tài khoản phí giao thông.
Sử dụng trên các quốc lộ, cao tốc.
Có thể thanh toán không dừng qua làn thu tiền dịch vụ.
Của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Mà không cần dán thêm thẻ hay phát sinh thủ tục.
Trong thời gian tới.
ACV sẽ tiếp tục đa dạng thêm hình thức thu tiền dịch vụ.
Tại các khu vực ra vào cảng.
Qua thẻ thanh toán quốc tế.
Mã QR qua ứng dụng của ngân hàng.
Hoặc ví điện tử.
Việc áp dụng đa dạng nhiều hình thức thanh toán.
Khi lưu thông qua các sân bay.
Sẽ tạo điều kiện tốt cho chủ phương tiện.
Giảm tối đa thời gian dừng đổ.
Xuống còn dưới 5 giây giao dịch.
Giải quyết các bất tiện khi dùng tiền mặt cho chủ phương tiện.
Trong suốt thời gian thực hiện triển khai thử nghiệm.
Sẽ có các cán bộ kỹ thuật của đơn vị.
Cung cấp hệ thống thiết bị thường trực.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Để cùng ACV hỗ trợ vận hành.
Tín hiệu khởi sắc của mặt bằng bán lẻ.
Đã bắt đầu từ quý thứ ba năm 2000.
Khi một số cửa hàng.
Thương hiệu lớn trong và ngoài nước.
Bắt đầu khởi động lại.
Sau thời gian nằm chờ khá dài.
Nhiều dự án trung tâm thương mại.
Chuẩn bị mở mới và cải tạo trong năm hai nghìn.
Đang trở thành cú hích cho thị trường.
Tại các tuyến đường.
Ở thành phố Hồ Chí Minh vài tháng trước.
Còn chi chít bản dán cho thuê nhà.
Cho thuê mặt bằng.
Thì nay gần như đã lấp đầy trở lại.
Nhiều cửa hàng đã khai trương và mở cửa kinh doanh.
Từ 1 đến 2 tháng trước.
Khách ra vào khá nhộn nhịp.
Một số khác đã hoàn thành.
Đang chờ ngày mở cửa chính thức.
Và cũng có không ít cửa tiệm đang được gấp rút hoàn thiện.
Mặt bằng cho thuê bắt đầu khởi sắc rõ rệt.
Khoảng từ 2 đến 3 tháng nay.
Đặc biệt những tuần đầu tháng 1, đầu tháng 2.
Có nhiều cửa hàng khai trương.
Khách tới lui tấp nập.
Nhìn chung thì giá thuê của mặt bằng bán lẻ.

4 2023 thì có một cái xu hướng tăng giá nhẹ.
Cụ thể là tăng 3%.
Theo quý và tăng 5%.
So với cái năm ngoái cùng kỳ.
Đối với cái khu vực CBD.
Thì cái giá nó vẫn neo cao.
Và nó có xu hướng nó tăng nhẹ một xíu nữa.
Điều này nó sẽ lý giải.
Về cái câu chuyện rằng là.
Khi mà cái cung nó rất là ít.
Nếu mà tính ra thì cái cung của CBD.
Chỉ dưới 10% so với tổng cung.
Của thị trường bán lẻ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên là bởi vì.
Cái nhu cầu được hiện diện và được xuất hiện.
Ở CBD của các nhãn hàng.
Thì cũng vẫn rất là lớn.
Nhưng song song với đó thì nhu cầu mua sắm.
Thì cũng đang ngày càng bị suy giảm.
Do suy thoái kinh tế.
Thế nên là cái nhu cầu để mà có thể.
Thuê một cái mặt bằng ở ngay CBD.
Với giá rất cao như thế.
Thì các chủ nhãn hàng sẽ không có quá nhiều thiện chí.
Theo đánh giá của Savills Việt Nam.
Thị trường mặt bằng cho thuê và bán lẻ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và nền kinh tế nội địa nói chung đang phát triển tốt.
Đặc biệt là lĩnh vực F&B và giải trí.
Tuy vậy đang có sự thay đổi.
Ở những cửa hàng truyền thống hoặc chợ truyền thống.
Theo hướng khó khăn hơn.
Do ngày càng có nhiều mô hình mới nổi lên.
Do đó trong tương lai.
Những cửa hàng mua sắm truyền thống.
Sẽ tiếp tục được thay thế bằng những mô hình hiện đại hơn.
Để thu hút người tiêu dùng.
Điều này buộc các chủ mặt bằng phải tham gia.
Vào quá trình phát triển tài sản của mình.
Hoặc định vị lại để hấp dẫn khách thuê và người tiêu dùng.
Thì tất cả những cái phân khúc.
Gọi là nhà phố thương mại này.
Đều gặp những cái khó khăn rất là lớn.
Trong việc thu hút khách thuê.
Bởi vì sao? Sau cái thời gian đại dịch thì.
Tất cả những cái khách thuê nằm trong các trung tâm thương mại.
Được hỗ trợ rất là nhiều.
Về mặt giá thuê này.
Để có thể qua được cái thời điểm khó khăn đó.
Mặc dù vậy thì.
Những cái phân khúc như là nhà phố thương mại.
Không có cái sự hỗ trợ nhiều cho các cái nhãn hàng.
Do đó sau một cái thời gian thanh lọc.
Thì các cái nhãn hàng lại tiếp tục tìm về.
Những cái trung tâm thương mại.
Khi mà có cái lượng gọi là khách đến trung tâm thương mại.
Rất là nhiều này.
Bởi vì những cái chủ nhà hàng có thương hiệu.
Họ sẽ luôn muốn sự hiện diện.
Trong các trung tâm thương mại.
Thì ở đây chúng ta có thể thấy là sự thanh lọc.
Của một số những cái nhãn hàng.
Tuy nhiên thì chúng tôi nhận thấy là cái nhu cầu.
Bán lẻ, đặc biệt là các cái mặt bằng bán lẻ.
Ở mặt chuyên nghiệp có thể vận hành.
Có thể cho chủ đầu tư các nhãn hàng.
Đều có cái sự hiện diện của mình.
Thì vẫn có được cái tiềm năng rất là lớn.
Về triển vọng bất động sản thương mại.
Các chuyên gia cho biết.
Nguồn cung trung tâm thương mại chất lượng cao.
Sẽ tăng liên tiếp tại thành phố Hồ Chí Minh trong 3 năm tới.
Xét về khu vực địa lý.
Số lượng dự án chất lượng cao ngoài trung tâm dự kiến tăng lên.
Tạo cơ hội cho các thương hiệu.
Có thêm lựa chọn về vị trí và khả năng chi trả.
Tuy nhiên, thách thức từ nguồn cung hạn chế.
Ở trung tâm thành phố vẫn tồn tại.
Dữ liệu của Savills Việt Nam cho thấy.
Chỉ 0,4% nguồn cung tương lai.
Nằm ở khu vực trung tâm.
Đòi hỏi các nhà bán lẻ.
Phải tiếp tục tìm kiếm giải pháp sáng tạo linh hoạt.
Khi chọn vị trí và mô hình kinh doanh.
Hành vi của người tiêu dùng.
Họ luôn tìm kiếm những trải nghiệm mới mẻ.
Chính vì vậy mà những dự án hiện tại.
Họ đang cạnh tranh nhau.
Ở phần phân khúc định vị.
Lấy được những thương hiệu tốt, những thương hiệu hot nhất.
Để từ đó.
Họ thu hút được lượng khách hàng.
Đến sử dụng cái dịch vụ của họ.
Ngoài ra, các chủ đầu tư họ còn cạnh tranh nhau.
Cái phần sáng tạo trong khâu trang trí.
Tổ chức những cái sự kiện.
Hoặc là những hội chợ.
Những cái hoạt động về quảng bá.
Để thu hút được khách hàng tới đây.
Và từ đó thì họ giữ chân được lượng khách hàng mua sắm này.
Bằng các chương trình tích lũy và mua sắm.
Theo đơn vị nghiên cứu Việt Nam Report thì 66.
Số doanh nghiệp cho rằng.
chiến vọng ngành du lịch của năm hai nghìn hai mươi bốn
Sẽ khả quan hơn.
Trong đó 92,9% doanh nghiệp kỳ vọng.
Chỉ tiêu doanh thu sẽ tăng trưởng mạnh nhất.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Kết quả khảo sát doanh nghiệp ngành du lịch khách sạn.
Do công ty cổ phần báo cáo đánh giá Việt Nam.
Vietnam Reports vừa công bố mới đây.
tám mươi năm bảy doanh nghiệp

Kỳ vọng sự tăng trưởng về lợi nhuận và lượt khách.
Hiểu rõ được tầm quan trọng đó.
tám mươi năm bảy doanh nghiệp tham gia trả lời khảo sát
Kỳ này của Vietnam Report.
Đã lựa chọn việc đẩy mạnh quảng bá du lịch Việt Nam.
Thông qua các sự kiện quốc tế.
Về văn hóa thể thao, lễ hội và hội chợ triển lãm du lịch.
Là kiến nghị quan trọng thứ.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Được xem là đích đến an toàn với giá cả phù hợp.
Trong đó Việt Nam là một trong những quốc gia.
Được Tổ chức Du lịch Thế giới.
Đánh giá xếp hạng cao về mức độ an toàn.
Cùng với giá cả chi tiêu phù hợp.
Cho đa phần các phân khúc khách du lịch.
Indonesia muốn sớm có thỏa thuận thương mại với EU.
Để có thể cạnh tranh với Việt Nam.
Đặc biệt là trong việc xuất khẩu giày dép.
Hiệp định EVFTA giữa Việt Nam và EU.
Có hiệu lực năm hai nghìn.
Và giày dép là một trong những mặt hàng.
Xuất khẩu chủ lực của Việt Nam sang thị trường này.
Bộ trưởng điều phối vấn đề kinh tế Indonesia.
Việt Nam hiện có hiệp định thương mại.
Với Liên minh châu Âu.
Điều mà nước này để mắt trong nhiều năm.
Theo đó, hiệp định EVFTA.
Đã loại bỏ 99% các mức thuế.
Mở đường cho nhiều hàng hóa.
Đặc biệt là giày dép của Việt Nam thâm nhập thị trường châu Âu.
Giày dép của Indonesia.
Phải đối mặt với thuế nhập khẩu 20.
Khi xuất sang châu Âu cũng như Mỹ.
Trong khi đối thủ cạnh tranh là Việt Nam.
Được hưởng thuế bằng không.
Cơ quan quan sát độ phức tạp kinh tế OEC.
Xếp các thành viên EU là Đức và Bỉ.
Thuộc nhóm top 5 điểm đến xuất khẩu giày dép của Việt Nam.
vào năm hai nghìn hai mươi một
Tổng kim ngạch xuất khẩu giày dép của Việt Nam.
Trong năm này đạt 19,9 tỷ đô la Mỹ.
OEC cho biết xuất khẩu giày dép của Indonesia.
Chỉ bằng một phần nhỏ của Việt Nam.
Nước này xuất khẩu được 5,8 tỷ đô la Mỹ.
Giá trị xuất sang Đức và Bỉ lần lượt là

Và 284 triệu đô la Mỹ.
Của Việt Nam lần lượt là 1,04 tỷ đô la Mỹ.
Và 722 triệu đô la Mỹ.
Từ những mảnh gỗ vụn tưởng như đã vứt đi.
Với đôi bàn tay khéo léo của các thợ thủ công mỹ nghệ.
Các mảnh gỗ vụn ấy đã được cắt ghép.
Để tạo nên thành những mô hình độc đáo.
Đa dạng như máy bay, mô tô, tàu lửa.
Nhiều năm qua thì những mô hình này.
Đã trở thành mặt hàng xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới.
Phóng sự này cũng khép lại.
Kinh tế phương Nam hôm nay.
Hơn 40 năm qua.
Làng nghề gỗ mỹ nghệ tại xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Nổi tiếng với các sản phẩm nghề thủ công mỹ nghệ.
Tinh xảo làm quà tặng trưng bày.
Du lịch khá độc đáo, khác biệt.
Tại làng nghề này.
Hơn 500 mặt hàng mỹ nghệ.
Với đủ các chất liệu gỗ khác nhau.
Từ bình dân đến cao cấp.
Mỗi sản phẩm sau khi được tái chế.
Từ những mảnh gỗ vụn thành mô hình mỹ nghệ.
Có giá hàng từ vài chục đô đến hàng trăm đô.
Cho mỗi sản phẩm.
Ông Nguyễn Thành Nhân.
Chủ cơ sở đồ gỗ mỹ nghệ Thành Nhân.
Tại làng nghề thủ công mỹ nghệ Bình Minh chia sẻ.
Nhiều năm qua.
Sản phẩm gỗ mỹ nghệ của cơ sở sản xuất đều đặn.
Xuất khẩu đi các nước như Mỹ, Nhật Bản, châu Âu. Thứ nhất là cái thủ công, mình làm thủ công bằng tay nhiều, mình làm đa số bằng tay nhiều, thủ công mà cái sự sáng tạo của mình nó cũng rất là tốt. Nói chung là cái chi tiết, những cái đường nét của mình làm rất là sắc sảo, nên họ rất là ưng.
Mô hình đồ gỗ Việt Nam ngày càng được ưa chuộng.
Tại thị trường nước ngoài.
Bởi những sản phẩm chất lượng bền đẹp.
Tinh xảo từng chi tiết, mẫu mã đa dạng.
Cùng điểm lợi thế là tận dụng nguồn gỗ phế liệu.
Nên có giá cả khá hợp lý.
Tập trung chủ yếu vào thị trường Mỹ.
Trong những năm trở lại đây.
Ông Nhân cho biết.
Nhu cầu các đơn hàng của Mỹ rất lớn.
Sản phẩm mỹ nghệ luôn trong tình trạng không đủ xuất khẩu.
Hiện tại mỗi năm.
Cơ sở mỹ nghệ Thành Nhân.
Đáp ứng được trên 10 các sản phẩm.
Nhiều đơn hàng phải tăng ca để kịp tiến độ giao hàng.
Nhu cầu tiêu thụ đồ gỗ thủ công mỹ nghệ.
Ở nước ngoài gia tăng.
Là cơ hội cho ngành chế biến đồ gỗ phát triển.
Tuy nhiên là nghề thủ công đòi hỏi kinh nghiệm và tay nghề.
Nên nhân lực đang là vấn đề đau đầu.
Của nhiều cơ sở ở làng nghề này.
Thị trường Mỹ thì nó là rất là lớn.
Cái đó là cái thuận.
Cái đơn hàng nó cũng rất là nhiều.
Cái khó khăn thì thật sự ra là.
Nó đòi hỏi cái tay nghề.
Công nhân của mình.
Thì công nhân đào tạo rất là lâu.
Mà đào tạo xong thì họ.
Cũng không ở lại với mình được lâu.
Lại cứ tiếp tục đào tạo.
Tiếp tục đào tạo nên nó rất là cực cho mình cái điểm đấy.
Tiếp nối nghề truyền thống.
Cơ sở đồ gỗ mỹ nghệ Thành Nhân tâm huyết.
Trong từng sản phẩm.
Không ngừng khẳng định mình.
Trong đó hai sản phẩm chi tiết và tổng quan đóng gói.
Các sản phẩm là tàu lửa gỗ và mô tô gỗ.
Đã được chứng nhận 4 sao ô cốt.
Cho Ủy ban Nhân dân tỉnh trao tặng.
Định hướng trong tương lai không chỉ cơ sở Thành Nhân.
Mà nhiều cơ sở khác trong làng nghề mong muốn.
Các cơ sở đồ gỗ mỹ nghệ liên kết lại với nhau.
Tạo ra nguồn hàng ổn định.
Có thể đáp ứng được các đơn hàng lớn.
Để những sản phẩm mỹ nghệ Việt Nam tiến xa hơn.
Tạo giá trị lớn hơn khi ra thị trường quốc tế.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Các chương trình tiếp theo trên antv.